Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, đến trưa nay ngày 10 tháng 6.
Thành phố ghi nhận thêm 15 ca nhiễm Covid-19, trong đó 10 ca liên quan đến hội thánh.
Truyền giáo Phục Hưng và 5 ca đang điều tra dịch tễ.
Hiện thành phố có 9.833 người đang cách ly tập trung, 15.796 trường hợp cách ly.
Tại nhà hoặc nơi lưu trú.
cũng trong ngày hôm nay lãnh đạo thành phố đã cho biết cố gắng trong năm hai nghìn hai mươi ba
Phải tiêm được 2 phần 3 dân số thành phố đang trong độ tuổi được tiêm vaccine.
Theo ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Thì mục tiêu là tiêm vaccine cho toàn bộ người dân thành phố.
Do nguồn cung không thể có một lúc nên phải theo lộ trình.
Hiện nguồn vaccine đang được đàm phán với nhà cung ứng.
Tùy loại vaccine được quy định tiêm cho từ độ tuổi nào.
Theo nghị quyết 21 về mua và sử dụng vaccine phòng chống covid mười chín.
Trong đợt một của nguồn vaccine AstraZeneca, thành phố được phân bổ 1,6 triệu liều.
Như vậy còn 5,6 triệu người dân thành phố tính từ 15 tuổi trở lên chưa được tiêm ngừa.
Với cương vị trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tp hcm.
Ông Nguyễn Thành Phong khẳng định cho đến ngày 6 tháng 6.
Các nguồn lây nhiễm tại thành phố cơ bản đã được kiểm soát tình hình.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC vẫn đang miệt mài tìm kiếm.
Quyết liệt để khoanh vùng các nguồn lây do độ mở của thành phố.